Một nhóm nghiên cứu tại Hồng Kông, Trung Quốc đã phát triển được loại vaccine có thể kháng được virus corona, nhưng cần nhiều thời gian để thử nghiệm.
Giáo sư Yuen Kwok Yung là chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Đại học Hồng Kông tiết lộ, vaccine được tách ra từ virus trong ca nhiễm đầu tiên tại Hồng Kông.
Tuy nhiên, ông khẳng định cần vài tháng để thử nghiệm trên động vật và ít nhất thêm một năm để thử nghiệm lâm sàng trên người trước khi có thể đưa vào sử dụng.
Trước đó, Bệnh viện Đông Thượng Hải thuộc Đại học Đồng Tế ở Thượng Hải đã phê chuẩn một dự án phát triển vaccine chống virus corona mới.
Vaccine sẽ được sản xuất trong không quá 40 ngày và trải qua quá trình thử nghiệm trước khi đưa vào sử dụng sớm nhất có thể.